Tiếp tục kế thừa và vận dụng sáng tạo trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hôm nay.
Cơ quan chức năng cảnh báo người dân về thông tin trên mạng xã hội liên quan tới các cuộc gọi quốc tế lừa đảo.
Thủ tướng Iraq thoát chết trong vụ mưu sát tại nhà riêng khi đây là khu vực được bảo vệ nghiêm ngặt.
Mở đầu bản tin, xin mời quý vị và các đồng chí cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam.
Có chuyến thăm làm việc với các cơ quan thực thi pháp luật của Anh và Pháp.
Kết quả các cuộc làm việc có ý nghĩa quan trọng, góp phần thúc đẩy hợp tác song phương đi vào thực chất hiệu quả.
Tiếp tục tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực.
Như trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin, giải quyết các vấn đề an ninh trật tự giữa các nước.
Đặc biệt là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, phòng chống di cư trái phép.
Tạo điều kiện để công dân Việt Nam được cấp thị thực, nhập cảnh, cư trú, học tập, lao động hợp pháp.
Tiếp cận vaccine và các loại thuốc điều trị COVID-19.
Chủ trì phiên họp thứ nhất tổ biên tập và xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc nghiên cứu xây dựng đề án là nhiệm vụ rất cần thiết nhằm nâng cao nhận thức.
Vị trí vai trò của công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Nâng cao chất lượng công tác chính trị tư tưởng và hiệu quả lãnh đạo của các cấp ủy.
Tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và các nghị quyết của Trung ương về công tác cán bộ.
Công an các đơn vị địa phương tăng cường phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong và sau dịch bệnh.
Chủ động triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết 128 của Chính phủ.
Là nhấn mạnh của Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Tại các cuộc làm việc với công an các tỉnh thành phố trong tuần qua.
Củng cố nâng cao năng lực của hệ thống y tế công an nhân dân.
Quán triệt tinh thần mỗi đơn vị công an là một pháo đài.
Mỗi cán bộ chiến sĩ là chiến sĩ trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Lực lượng công an cơ sở là nòng cốt, hạt nhân trung tâm.
Trong tổ chức triển khai thực hiện phòng chống dịch trong tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại phiên họp thứ hai Ban chỉ đạo các hoạt động.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục bám sát kế hoạch.
Tham mưu triển khai các hoạt động ý nghĩa, thiết thực hướng về cơ sở.
Gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Và kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước, đảm bảo hiệu quả.
Tiết kiệm, phù hợp với diễn biến dịch bệnh.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Có vai trò vị trí quan trọng, là điều kiện cơ bản để nhân dân thực hiện.
Quyền làm chủ trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Được xác định là hoạt động tự giác có tổ chức, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã lôi cuốn và phát huy sức mạnh của đông đảo quần chúng nhân dân tham gia.
Qua đó nhân dân tự giác chấp hành nghiêm chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về an ninh trật tự, tham gia phòng ngừa, phát hiện.
Đấu tranh với các loại tội phạm và vi phạm pháp luật tại cơ sở.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Những ngày này, khi Hà Nội nới lỏng giãn cách, thực hiện thích ứng.
Linh hoạt, an toàn với dịch bệnh, tình hình an ninh trật tự cũng có những diễn biến mới.
Lực lượng công an phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm lại tập hợp người đứng đầu.
Các mô hình quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc để kịp thời tuyên truyền đến nhân dân.
Phương thức, thủ đoạn mới của tội phạm, cũng như kịp thời nắm bắt những vấn đề nảy sinh trên địa bàn. Các cái buổi họp là tuyên truyền cho đến các cái thành viên của.
Tổ dân phố về công tác an ninh trật tự và từ các cái thành viên đó cũng đã tuyên truyền sâu rộng.
Trong nhân dân đến từng các ngõ ngách cũng giao cho các chi hội là quản lý các cái từng ngõ của mình.
Để tuyên truyền đến nhân dân nêu cao cái tinh thần cảnh giác và giữ gìn an ninh trật tự. Trước diễn biến phức tạp.
Của dịch Covid 19 không thể đến.
Từng nhà để gặp gỡ, tuyên truyền. Những chiếc loa di động vừa phát thông tin về tình hình dịch bệnh.
Vừa tuyên truyền về các vấn đề an ninh trật tự như thế này đã được các cấp hội đoàn thể trên địa bàn phường Xuân Đỉnh.
Chủ động, tự giác triển khai thực hiện.
Việc triển khai các chuyên đề mô hình về phòng chống tội phạm trên địa bàn phường.
Chúng tôi đã tổ chức triển khai tại các tổ dân phố, cụm dân cư để cho người dân trực tiếp đóng góp ý kiến.
Tham gia vào trong quá trình thực hiện triển khai.
Để phù hợp với thực tiễn địa bàn tổ dân phố.
Đến nay, lực lượng công an đã xây dựng trên 2.000 mô hình đảm bảo an ninh trật tự trên cả nước.
Cùng với việc tham gia công tác bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Quần chúng nhân dân cũng tích cực tham gia xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Thông qua các hình thức đóng góp ý kiến, kiến nghị tại các diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân hay qua hòm thư góp ý.
Đặc biệt, từ khi triển khai đề án đưa công an chính quy về xã.
Mối quan hệ gắn bó giữa công an và nhân dân càng được thắt chặt thông qua các mô hình đảm bảo an ninh trật tự.
Qua đó, góp phần xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc từ cơ sở. Trong cái điều kiện khó khăn về cái biên chế hiện nay, nhưng trong một thời gian ngắn thì ngành công an đã là đưa là công an chính quy về tất cả các công an xã trong toàn quốc. Đây là một cuộc cách mạng ghi một cái dấu ấn rất, rất là tốt đẹp. Thì thế trận lòng dân được xây dựng ngay tại địa bàn cơ sở với cái.
Cái phương châm là nghe dân nói, nói dân hiểu, làm dân tin. Phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã thực sự do nhân dân làm chủ khi xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt trong phong trào.
Tuy nhiên, để nhân dân hiểu và tự giác trong thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình trên lĩnh vực an ninh trật tự, cần phải xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc một cách toàn diện, chiến lược và liên tục.
Cũng phải sớm phát hiện được những tâm tư tình cảm, những vướng mắc và trăn trở của quần chúng để chúng ta tháo gỡ từ xa, từ sớm, từ cơ sở. Bằng cái

Rộng thì cũng phải có những cái nhân tố, cũng phong trào mang tính điển hình để từ đó mà rút kinh nghiệm, rồi là nhân ra cho nó rộng hơn.
Từ những thành tựu và bài học kinh nghiệm trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
bảo đảm trật tự an toàn xã hội, càng thấy rõ hơn sức mạnh của công an nhân dân.
Luôn khởi nguồn từ sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc và phong trào toàn dân.
Vệ an ninh Tổ quốc chính là phong trào cách mạng của Đảng, tạo điều kiện để nhân dân thực hiện quyền làm chủ, nâng cao năng lực trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh.
Trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Lenin từng nói, một cuộc cách mạng chỉ có giá trị khi nó biết tự bảo vệ.
Cách đây tròn 104 năm, ngay sau khi cách mạng tháng 10 Nga thắng lợi.
Bốn nước đế quốc đã câu kết với các thế lực phản động ở trong nước.
Nhằm xóa bỏ nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên trên thế giới.
Và những bài học của Đảng Bolshevik và Lenin trong bảo vệ thành quả cách mạng.
Bảo vệ nhà nước Liên Xô đã được Đảng ta và Bác Hồ kế thừa và vận dụng sáng tạo thành công.
Để phát huy sức mạnh tự lực tự cường, bảo vệ nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa non trẻ.
Sau Cách mạng tháng 8.
Những bài học ấy vẫn còn nguyên giá trị tới ngày hôm nay.
Chiến hạm Rạng Đông, cách đây 104 năm là biểu tượng của sức mạnh tấn công trong cách mạng tháng 10 Nga.
Con tàu hiện là một bảo tàng để tham quan nhưng vẫn có thể hoạt động tốt.
Giống như cách đây hơn một thế kỷ.
Chiến hạm này đã bắn phát súng lệnh là ám hiệu để tấn công cung điện mùa đông.
Nơi đánh dấu thắng lợi của cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại.
Tất cả vẫn còn hiện hữu trong ngày hôm nay.
Như nhắc nhớ về một bước ngoặt trong lịch sử thế giới khi nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên ra đời.
Và nhớ về những bài học để bảo vệ thành quả cách mạng trước sự bao vây của thù trong giặc ngoài.
Không phải bất kỳ cuộc cách mạng.
Nào.
Cũng tìm ra được cách tự bảo vệ có hiệu quả.
Như thế là đòi hỏi phải kết hợp ba vấn đề.
Một là thực lực.
Hai là dựa vào cái sức mạnh của nhân dân.
Ba là phải có phương pháp.
Phương pháp đấu tranh thích hợp chiến lược và sách lược.
Thì mới có thể tự bảo vệ được.
Nếu như Lenin nhấn mạnh.
Không cầm vũ khí bảo vệ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa.
Thì chúng ta không thể tồn tại được.
Một cuộc cách mạng.
Chỉ có giá trị khi nó biết tự bảo vệ.
Thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định đanh thép trong bản tuyên ngôn độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Bác đã vận dụng sáng tạo quan điểm của Lenin.
Trong việc bảo vệ cách mạng vào hoàn cảnh cụ thể.
Đưa cách mạng Việt Nam đi đến thắng.
Lợi. Việc tự bảo vệ thành quả cách mạng phải tới từ sức mạnh của toàn dân.
Đã làm nên các chiến thắng vẻ vang trước những kẻ địch có sức mạnh lớn hơn rất nhiều lần.
Để bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ thành quả cách mạng.
Và bài học về tinh thần tự lực tự cường đó vẫn còn nguyên giá trị cho đến hôm nay.
Hiện nay các thế lực thù địch đã, đang và sẽ tiếp tục đẩy mạnh thực hiện các âm mưu, hoạt động phá hoại sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Đặc biệt là chiến lược diễn biến hòa bình, thúc đẩy tự diễn biến tự chuyển hóa.
Tình hình thực tế đó đòi hỏi Đảng ta phải quán triệt sâu sắc và vận dụng luận điểm nổi tiếng của Lenin.
Một cuộc cách mạng chỉ có giá trị khi nào nó tự biết bảo vệ.
Coi đó là một nguyên tắc bất biến liên quan trực tiếp đến sự tồn vong của quốc gia, của dân tộc và chế độ chủ nghĩa xã hội.
Trong đó trước hết toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta phải phát huy tinh thần tự lực tự cường.
Thường xuyên nâng cao cảnh giác cách mạng, tăng cường xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân.
Có kế sách ngăn ngừa các nguy cơ chiến tranh, xung đột từ sớm, từ xa như nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 đã đề ra.
Đối với lực lượng công an là lực lượng nòng cốt, là cánh tay phải của Đảng.
Để giành chính quyền, giữ chính quyền và chấn áp sự phản kháng của các thế lực chống chính quyền.
Vì thế, nhiều bài học từ cuộc cách mạng tháng 10 Nga đã được các thế hệ công an Việt Nam.
Vận dụng linh hoạt.
Và có ý nghĩa đối với những cán bộ chiến sĩ trẻ hiện nay.
Cách mạng tháng 10 Nga có ý nghĩa rất to lớn đối với công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho thế hệ trẻ trong công an nhân dân.
Chúng ta thấy rằng là tác động ảnh hưởng của cách mạng tháng 10 Nga đến với Việt Nam đã được thực tiễn lịch sử kiểm chứng.
Bài học cách mạng thứ 10 Nga có ý nghĩa sâu xa về nhiều phương diện.
Chẳng những gồm mục tiêu, thời cơ, phương thức, lực lượng thành phần tiến hành cách mạng chính quyền.
mà còn là các phương tiện
Yếu tố giành chính quyền, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chẳng những bài học về xây dựng chủ nghĩa xã hội hiện thực mà còn là xây dựng đảng cầm quyền.
Nắm vững và vận dụng sáng tạo, linh hoạt nền tảng tư tưởng, kim chỉ nam cho cuộc cách mạng ấy.
Đất nước ta đẩy mạnh hội nhập quốc tế sâu rộng trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có nhiều biến động phức tạp, khó lường.
Điều này đặt ra những thách thức đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, an toàn xã hội của lực lượng công an.
Và bài học về cách mạng tháng 10 Nga tiếp tục là điểm sáng soi đường, nhắc nhở chúng ta tăng cường hơn nữa tinh thần đoàn kết.
Gắn bó mật thiết với nhân dân, phát huy tinh thần tự lực tự cường dân tộc để làm nên sức mạnh trong xây dựng và bảo vệ.

Thưa quý vị và các đồng chí, những ngày qua trên các tuyến đường trung tâm của thành phố Cần Thơ.
Triều cường dâng cao đã khiến cho việc di chuyển của người dân gặp không ít khó khăn.
Và trong thời gian này, các chiến sĩ cảnh sát giao thông vừa giữ nhiệm vụ điều tiết phân luồng, vừa làm nhiệm vụ cứu hộ xe của người dân.
Ngay tại các quận trung tâm thành phố Cần Thơ.
Đúng thời điểm tan tầm.
Các con phố đều ngập trong biển nước.
Tại nhiều nơi, mực nước dâng cao tới hơn nửa mét.
Đường phố đông đúc, xe liên tục chết máy.
Người đi, người đẩy.
Giữa biển nước ấy, những chiến sĩ cảnh sát giao thông đã có mặt từ sớm.
Căng mình điều tiết, phân luồng.
Bên cạnh đó, các anh còn đảm nhận thêm nhiệm vụ lội nước, đẩy xe.
Cứu hộ hàng loạt phương tiện gặp sự cố.
Dự báo, triều cường sẽ tiếp tục lên nhanh và cao.
Và những chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ vẫn luôn sẵn sàng.
Có mặt trên mọi tuyến đường, đảm bảo an toàn khi lưu thông cho nhân dân.
Cơ quan chức năng vừa triệt phá đường dây cờ bạc liên tỉnh doanh thu 14.000 tỷ đồng.
Thủ tướng Iraq thoát chết trong vụ mưu sát tại nhà riêng.
Chưa có tổ chức nào đứng ra nhận trách nhiệm.
Tiếp theo là các thông tin về tình hình dịch bệnh.
Tối ngày 7 tháng 11, Bộ Y tế ghi nhận 7.646 ca mắc COVID-19 tại 56 địa phương.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với.
và trong ngày một ba trăm linh một người được công bố khỏi bệnh

Trong các trường hợp mắc thì có 15 ca nhập cảnh, 7.631 ca được ghi nhận ở trong nước.
Tăng 151 ca so với ngày trước đó.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 6 tháng 11 đến 18 h ngày 7 tháng 11.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 81 ca dương tính với covid mười chín.
Trong đó có 45 ca tại cộng đồng, 30 ca tại khu cách ly và 6 ca tại khu phong tỏa.
Đến thời điểm này đã có 124 triệu liều vaccine phòng COVID-19 về tới Việt Nam.
Bộ Y tế đã phân bổ cho các địa phương 109 triệu liều.
Số còn lại đang được phân bổ tiếp.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Đến nay, tất cả các địa phương đều tiêm an toàn và không có trường hợp nào bị phản ứng nặng sau tiêm.
Trong khi đó thì ở thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày qua, huyện Hóc Môn đã phát hiện 9 ổ dịch tại hai xã.
Xuân Thới Thượng và Bà Điểm.
Hiện tại thì thành phố Hồ Chí Minh đang nhanh chóng khoanh vùng.
Dập dịch tại huyện Hóc Môn sau khi xác định có 9 ổ dịch này.
Ngày hôm nay, lực lượng y tế xã Xuân Thới Thượng tiếp tục lập danh sách.
Và triển khai lấy mẫu xét nghiệm cho người dân tại các ổ dịch này.
Các ổ dịch trên được xác định dựa trên các tiêu chí.
Như có ít nhất hai hộ gia đình có F trong cùng khu vực và có giao tiếp với nhau.
Tính chất của địa bàn dân cư, tình trạng tiêm chủng.
Theo quy trình mới được áp dụng tại thành phố Hồ Chí Minh, các F0 đủ điều kiện cách ly tại nhà sẽ được cấp túi thuốc.
Đồng thời dán biển cảnh báo địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Tại hộ gia đình. Địa phương sẽ tổ chức xét nghiệm nhanh.
Để đánh giá mức độ dịch bệnh để có thể khoanh vùng khu vực trong phạm vi hẹp nhất.
Cũng như theo dõi diễn biến của ổ dịch trong cộng đồng.
Còn tại Đà Nẵng, sau khi phát hiện nhiều ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Chưa rõ nguồn lây, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Cho đại diện các hộ gia đình và 30% nhân viên.
Tại tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Sau khi phát hiện hai ca mắc Covid 19 trong cộng đồng.
Có lịch trình di chuyển phức tạp đến nhiều chợ.
Ủy ban nhân dân phường đã nhanh chóng lấy mẫu xét nghiệm.
Cho 100% tiểu thương tại các chợ và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Cho 30% đại diện hộ gia đình và nhân viên.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Để đánh giá mức độ nguy cơ, có phương án phù hợp.
Nhiễm mới của phường thì hiện nay là số lượng xét nghiệm ở vùng nguy cơ.
Là 734 người đại diện hộ gia đình.
Thì cũng liên quan đến cái chợ Phước Mỹ.
Thì ngày hôm kia thì cũng đã xét nghiệm rồi.
Cũng cho kết quả âm tính hết.
Theo bản thân mình thì hiện tại thì cái.
Tình hình dịch bệnh đang ngày càng phức tạp.
Đặc biệt là trong cái cộng đồng là.
Hiện nay là cái số lượng F0 là nó càng ngày càng tăng.
Cho nên là mình cảm thấy là địa phương.
Đặc biệt là phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Là tầm soát được cái tình hình dịch bệnh rất là tốt.
Hiện nay mỗi ngày Đà Nẵng ghi nhận hàng chục ca nhiễm mới.
Trong khi thành phố đang cho mở cửa nhiều hoạt động kinh doanh.
Nên khả năng lây lan dịch bệnh là rất lớn.
Vì vậy mà tốc độ xét nghiệm đang được đẩy nhanh.
Đặc biệt là tại những khu vực có nguy cơ cao.
Để khoanh vùng và cắt đứt các nguồn lây nhiễm.
Tôi đề nghị là tất cả những địa phương.
Có ca dương tính phải hết sức nhanh chóng.
Và quyết liệt trong cái việc triển khai các cái biện pháp.
Về truy vết rồi khoanh vùng rồi xét nghiệm.
Để làm sao cái yêu cầu đặt ra là phải dập được nhanh.
Và không được để lây lan.
Qua xét nghiệm đại diện hộ gia đình.
Nhân viên tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Thành phố sẽ có đánh giá và chuyển cấp độ nguy cơ.
Theo từng xã phường.
Từ đó sẽ có những biện pháp phù hợp.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã đồng loạt triển khai.
Năm tổ công tác ở năm tỉnh thành phố.
Triệt phá đường dây đánh bạc khủng.
Các đối tượng tổ chức đánh bạc qua mạng.
Dưới nhiều hình thức như là poker, tài xỉu.
Sóc đĩa, bắn cá.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ cùng với nhiều máy tính.
Thẻ ngân hàng, ô tô hạng sang.
Ngày 4 tháng 11, Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đã phối hợp với Công an huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội huy động gần.
200 cán bộ chiến sĩ triển khai 15 tổ công tác.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp.
Các địa điểm tại Hà Nội, Lạng Sơn.
Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh.
Thái Nguyên là nơi ở của các đối tượng.
Và triệu tập làm việc với 23 đối tượng.
Tại tất cả các địa điểm.
Kết quả khám xét đã thu giữ 4 xe ô tô.
Nhiều máy tính, điện thoại, thẻ ngân hàng.
Và đồ vật tài liệu có liên quan tới.
Hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng đã.
Khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trên mạng gồm nhiều trò chơi khác nhau.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc qua hình thức trò chơi trực tuyến.
Do nhóm đối tượng của Phan Công Anh.
Hoàng Mạnh Lâm, Đinh Văn Hoàng.
Trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cầm đầu.
Chỉ đạo trực tiếp 42 đại lý cấp dưới.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay.
Ước tính lượng tiền đánh bạc.
Qua hệ thống này lên tới gần 14.000.

Vâng, có thể nói đây là.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trên mạng dưới hình thức trò chơi trực tuyến.
Đổi thưởng với quy mô đặc biệt lớn.
Các đối tượng hoạt động liên tỉnh.
Tại nhiều địa phương trên toàn quốc.
Nhiều đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc.
Là thành phần cộng cán kinh doanh tài chính.
Có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới tình hình an ninh trật tự.
Và hiện vụ việc đang được.
Cơ quan chức năng điều tra tiếp tục làm rõ.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật.
Những thông tin chi tiết về quá trình hoạt động.
Phạm tội của đường dây đánh bạc.
Cũng như quá trình điều tra khám phá chuyên án này.
Trong các bản tin tiếp theo.
Còn xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vừa qua thì trên mạng.
Xã hội liên tục xuất hiện các bài viết.
Cảnh báo người dân là không nghe.
Các cuộc gọi có đầu số nước ngoài.
Nếu như nghe hoặc là gọi lại.
Sẽ bị mất tiền hoặc là bị sao chép.
Thông tin cá nhân và các tài khoản ngân hàng.
Vậy thực hư sự việc này như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi trong phóng sự sau.
Dù không có thân nhân hay mối liên hệ nào ở nước ngoài.
Nhưng thời gian gần đây.
Chị Yến liên tục bị các số điện thoại nước ngoài gọi điện. Mấy hôm nay tôi thấy trên Facebook có nhiều thông tin là có những cái cuộc gọi từ nước ngoài về, nếu nghe thì mình sẽ bị mất những cái thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng. Tôi đã nhận được rất nhiều lần nhưng mà cũng rất hoang mang lo lắng, không biết là nghe thì có.
Những lo lắng của chị Yến xuất phát từ việc.
Trên mạng xã hội đang lan truyền những cảnh báo.
Về việc người dùng nhận được cuộc gọi.
Hoặc nháy máy từ các đầu số nước ngoài.
Như +375.
Belarus +370.
Vilnius +255.
Nếu gọi lại hoặc nghe máy.
Người đó có thể bị sao chép thông tin cá nhân.
Và tài khoản ngân hàng.
Các thông tin trên mạng xã hội hiện nay.
Liên quan đến việc của số giả ở nước ngoài.
Đó là có chữ số 00 ở đầu.
Hoặc số cộng ở đầu.
Kèm theo mã quốc gia khác mã quốc gia 84.
Ví dụ như khi bấm số.
Sao thăng 09 thăng hoặc sao 09.
Vân vân để có thể chiếm đoạt được.
Tài khoản ngân hàng, các thông tin cá nhân.
Các mật khẩu của cá nhân là hoàn toàn vô căn cứ.
Hiện nay thì các bạn đều biết là.
Các ứng dụng.
Trên điện thoại di động thông minh đều là.
Dạng bảo mật nhiều lớp.
Thông qua các mức khác nhau.
Cho nên cái việc thâm nhập điện thoại để có thể lấy được.
Điều đó là vô cùng khó khăn.
Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Tại Việt Nam không có bất kỳ dịch vụ.
Điện thoại nào mà người nghe phải trả tiền.
Bao gồm cả cuộc gọi từ quốc tế.
Và Việt Nam. Người nghe sẽ chỉ mất tiền.
Khi gọi lại số quốc tế đó và sẽ bị.
Tính phí ngay khi đổ chuông.
Có giá từ 100.000 đồng đến 150.000 đồng.
Cục Viễn thông khuyến cáo người dân nên tỉnh táo.
Không tiếp tay cho những vụ lan truyền tin đồn nhảm trên mạng.
Gây hoang mang cho cộng đồng.
Nếu phát hiện thông tin không rõ ràng trên mạng xã hội.
Người dùng có thể phản ánh với bộ phận.
Chăm sóc khách hàng của nhà mạng.
Ở Việt Nam.
Thì cuộc gọi giả mạo thường thường.
Có hai mục đích.
Nhằm mục đích dẫn dụ cho người bị hại.
Gọi lại số đã gọi.
Để mục đích trục lợi về cước viễn thông.
Mục đích thứ hai.
Lừa đảo người sử dụng mục đích về tiền.
Hoặc là quấy rối khác.
Hiện nay khi nhận được các điện thoại.
Bắt đầu bằng số.
Hoặc số cộng.
Thì các nhà mạng đều có nhắn.
Một tin nhắn đến từng máy của người dân.
Cảnh báo đây là cuộc gọi từ nước ngoài.
Quý khách lưu ý là.
Không cung cấp thông tin cá nhân.
Không chuyển tiền theo yêu cầu của người gọi.
Các cuộc gọi này.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay.
Thì chúng ta đã ngăn chặn.
Cỡ khoảng 74 triệu.
Cuộc gọi giả mạo.
Mặc dù những thông tin lan truyền.
Trên mạng xã hội vừa qua là không chính xác.
Tuy nhiên, việc các cuộc gọi quốc tế.
Với mục đích lừa đảo vẫn xảy ra.
Có nhiều người dân đã trở thành nạn nhân.
Của những chiêu trò này.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có.
Cơ quan chức năng khuyến cáo.
Một, các cuộc gọi.
Tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị.
Dấu cộng hoặc 00 ở đầu.
Và hai số tiếp theo không phải là 84.
Mã nước Việt Nam.
Hai, đối với các cuộc gọi nháy máy.
Tử số quốc tế.
Người dùng không nên gọi lại.
Chỉ nên gọi lại khi biết chắc chắn.
Đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Ba, cảnh giác ở mức tối đa.
Đối với cuộc gọi đến từ số điện thoại.